Học sinh các cấp đi học trở lại, đường phố Hà Nội ùn ứ kéo dài. Bộ Y tế, trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi đã mắc COVID-19 sau 3 tháng thì tiêm vaccine phòng COVID-19. 1/5 bệnh nhân COVID-19 gặp triệu chứng bất thường này. Quốc gia tuyên bố vỡ nợ vì COVID-19 và khủng hoảng Ukraine. Dịch COVID-19 ở Thượng Hải.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin toàn cảnh COVID-19.
Trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, dịch COVID-19 cơ bản được kiểm soát ở Hà Nội.
Ngày 13 tháng 4, học sinh mầm non được đến trường học.
Trước đó, học sinh cấp 1, trung học cơ sở và trung học phổ thông cũng đã đến trường học trực tiếp.
Vào giờ cao điểm sáng 13 tháng 4, đường phố Hà Nội chật kín người.
Phương tiện chen chân nhau nhích từng tí một.
7 giờ 30 phút sáng ngày 13 tháng 4 trên các trục đường như Nguyễn Trãi, Trường Trinh.
Lê Văn Lương, Giải Phóng, Cầu Giấy, Nguyễn Chí Thanh, hàng nghìn phương tiện chen nhau nhích từng chút.
Đến 8 giờ 30 phút sáng, nhiều tuyến đường vẫn chưa thoát khỏi cảnh ủn ứ.
Trong ngày đầu học sinh mầm non đến trường học để giảm thiểu ủn tắc ghi nhận tại nhiều trường học.
Ngay từ sáng sớm, tập thể giáo viên đã có mặt để chào đón trẻ trở lại trường.
Ở phía cổng, nhà trường bố trí giáo viên đứng xếp hàng, chia vạch kẻ, hướng dẫn bố mẹ và các con vào lớp.
Bà Nguyễn Thu Hoài, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội chia sẻ.
Hôm nay tôi đưa con đi học ở trường mầm non sau nhiều tháng ở nhà với ông bà.
Đường tắc cứng lại phải dậy sớm đi học nên trẻ con rất sợ.
Đến trường tôi phải động viên mãi cháu mới theo cô giáo vào lớp.
Tham gia giao thông trên đường Nguyễn Trãi, anh Lê Văn Hùng, trú tại phường Yên Nghĩa, Hà Đông, Hà Nội cho biết.
Tôi di chuyển từ nhà lên công ty ở quận Đống Đa, quãng đường dài 15 km, nhưng đi 1 giờ đồng hồ rồi mới đến Thanh Xuân.
Tôi đang tính chuyển sang tàu điện để đi làm cho đỡ vất vả.
Theo anh Lê Văn Hùng, từ ngày các cháu học sinh quay trở lại trường, đường phố Hà Nội đông đúc hơn hẳn.
Vì giờ vào học cũng trùng với giờ hành chính.
Để kịp tới công ty làm việc, thời gian tới anh Hùng sẽ phải xuất phát tại nhà sớm hơn thường nhật nửa giờ đồng hồ.
Hoặc chuyển sang di chuyển bằng tàu điện.
Đã lâu lắm rồi kể từ thời điểm dịch bùng phát và thời điểm sau 30 tháng 4, ngày 1 tháng 5 năm ngoái.
Hà Nội mới lại đông đúc trở lại tấp nập như bây giờ.
Bên cạnh những niềm vui vì được quay trở lại cuộc sống bình thường như trước.
Thì nhiều người cũng không mấy vui khi chứng kiến lại cảnh tắc đường.
Và tốn hàng tiếng đồng hồ để di chuyển từ nhà tới công ty như trên.
Thông tin tại cuộc gặp mặt báo chí về tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Vào sáng ngày 13 tháng 4, giáo sư tiến sĩ Phan Trọng Lân, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng cho biết.
Ước tính có khoảng 3,6 triệu trẻ ở nước ta đã mắc COVID-19. Việc tiêm chủng cho đối tượng này được thực hiện sau 3 tháng khỏi COVID-19.
Theo giáo sư tiến sĩ Phan Trọng Lân, có 11,8 triệu trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi thuộc đối tượng tiêm vaccine phòng COVID-19.
Ước tính đến nay có khoảng 8,2 triệu trẻ trong số này chưa mắc COVID-19.
Việc tiêm đủ hai mũi cho trẻ đủ điều kiện sẽ cố gắng tiến hành đến cuối quý 2 năm 2022.
Với khoảng 3,6 triệu trẻ đã mắc thì khoảng 3 tháng sau khi mắc COVID-19 sẽ tiến hành tiêm.
Tức là khoảng tháng 7 tháng 8 năm 2022 sẽ tiêm cho trẻ.
Có hai loại vaccine phòng covid mười chín tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Cũng tại buổi gặp mặt báo chí, Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Hiện tại lô vaccine phòng COVID-19 tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi đầu tiên đã về đến Việt Nam.
Đây là vaccine Moderna do chính phủ Úc tài trợ.
Hiện lô vaccine đầu tiên này đang được kiểm định chất lượng tại Viện Kiểm định Vaccine và Sinh phẩm Y tế.
Dự kiến trong tuần tới sẽ tiến hành tiêm vaccine cho trẻ.
Việc tiêm sẽ tiến hành trước tiên đối với học sinh lớp.
Sáu, sau đó hạ thấp dần độ tuổi.
Các địa phương triển khai cuốn chiếu theo trường, địa bàn, căn cứ vào tình hình dịch bệnh và số lượng vaccine được cung ứng.
Khi các cháu thực sự khỏe mạnh thì các gia đình hãy đưa con đi tiêm chủng.
Khi các cháu có biểu hiện nghi ngờ mắc COVID-19 hoặc mệt mỏi thì tránh đưa trẻ đến tiêm.
Các phụ huynh hãy chia sẻ đầy đủ tình trạng sức khỏe của trẻ với nhân viên y tế trước khi tiêm chủng để đảm bảo an toàn cho trẻ.
Bà Hồng cũng khuyên cáo phụ huynh cần lắng nghe nhân viên y tế tư vấn cụ thể về vaccine, về tiêm chủng đối với trẻ.
Tuân thủ việc để trẻ ở lại theo dõi ít nhất 30 phút sau khi tiêm, báo lại tình trạng sức khỏe của con em mình cho nhân viên y tế.
Có hai loại vaccine phòng COVID-19 tiêm cho trẻ năm đến dưới 12 tuổi là vaccine Pfizer và vaccine Moderna.
Khoảng cách giữa hai mũi tiêm là 4 tuần.
Bộ Y tế yêu cầu chỉ tiêm hai mũi duy nhất cùng loại vaccine, không tiêm trộn với bất kỳ vaccine mRNA nào.
Riêng đối với liều tiêm.
Vaccine Pfizer có liều tiêm 0,2 ml, tiêm bắp, vaccine Moderna tiêm bằng 1/2 liều cơ bản của người lớn.
Tương đương 0,25 ml, giống như tiêm vaccine cho người lớn, liều nhắc lại, tiêm bắp.
Theo nhật báo Anh Express, gần đây các nhà nghiên cứu đã phát hiện ra một dấu hiệu mới.
Được báo cáo ở khoảng 20% số người bị nhiễm COVID-19, đó là khô mắt.
Theo một nghiên cứu do các nhà nghiên cứu của Đại học Hồng Kông Trung Quốc thực hiện.
Những người bị nhiễm virus truyền nhiễm có nguy cơ bị khô mắt cao hơn.
Các nhà nghiên cứu đã rút ra kết luận này sau khi xem xét.
28 trường hợp bệnh nhân COVID-19 phục hồi từ 1 đến 3 tháng sau khi nhiễm bệnh.
Theo Express, sau khi so sánh với 109 người khỏe mạnh.
Các nhà nghiên cứu đã nhận thấy bệnh nhân COVID-19 có nguy cơ cao mắc bệnh về mắt.
Một nghiên cứu năm 2021 cũng cho thấy khoảng 1 phần 10 người nhiễm COVID-19.
Có các triệu chứng về mắt và phổ biến nhất là khô mắt.
Các nghiên cứu đã xác định rõ ràng khô mắt có thể là một dấu hiệu cảnh báo trước của bệnh.
Có thể là do các men chuyển ACE2 ở các tế bào.
Niêm mạc mắt và bên trong mí mắt.
Virus corona liên kết với ACE2 để xâm nhập và lây nhiễm các tế bào.
Dẫn đến nhiều triệu chứng liên quan đến mắt.
Trong hầu hết các trường hợp, các triệu chứng về mắt do COVID-19.
Sẽ tự khỏi trong vòng vài tuần mà không cần điều trị.
Nước mắt nhân tạo có thể giúp giảm các triệu chứng.
Nhưng nếu cảm thấy khó chịu nhiều nên đi khám.
Nên tránh khói, luồng không khí trực tiếp và gió, uống đủ nước mỗi ngày.
Sử dụng máy tạo độ ẩm để không khí không bị khô, chườm ấm lên mắt.
Hy vọng những thông tin trên sẽ hữu ích cho sức khỏe hậu COVID-19 của quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn, dịch COVID-19, đặc biệt là biến chủng mới Omicron xuất hiện.
Có nguy cơ lây lan nhanh và dễ dàng hơn.
Tuy nhiên nhiều người lại không bao giờ mắc dù tiếp xúc gần với F.
Thậm chí là sống cùng nhà chung bầu không khí.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu nguyên nhân ngay sau đây.
Vốn là nhà miễn dịch học, tiến sĩ Brand, giám đốc phòng thí nghiệm nghiên cứu di truyền miễn dịch.
Viện Nghiên cứu Y khoa Walter và Eliza Hans, Melbourne, Australia.
Hiểu bản thân là số ít người còn lại trên thế giới.
Vị chuyên gia chia sẻ với ABC News rằng.
Chúng tôi thường đùa rằng tôi đã bất tử, nhưng điều đó không hẳn đúng.
Từ tháng 2, bà đã được tiêm mũi vaccine COVID-19 tăng cường.
Trường hợp như tiến sĩ Brand không hiếm.
Thậm chí ngay cả những người ít được bảo vệ hoặc chưa từng tiêm vaccine cũng dường như miễn nhiễm với COVID-19.
Chính vì vậy, giới khoa học luôn muốn biết nguyên nhân của hiện tượng này.
Vào thời điểm đầu đại dịch, các nhà khoa học tập trung vào việc tìm hiểu điều gì khiến chúng ta dễ bị tổn thương bởi COVID-19.
Một số yếu tố được đưa ra như tuổi cao, tình trạng sức khỏe tiềm ẩn và béo phì.
Hiện nay, các nghiên cứu lại tập trung lý giải hiện tượng một số người dường như không bao giờ mắc COVID-19.
Theo tiến sĩ Brand, hệ miễn dịch của mỗi người khác nhau.
Do đó một số có thể tạo phản ứng miễn dịch tốt hơn và phần lớn xuất phát từ di truyền.
Tiêm phòng được cho là công cụ thiết yếu giúp bộ giáp của chúng ta thêm cứng cáp trước COVID-19.
Nhưng hiệu quả của vaccine COVID-19 giảm dần theo thời gian.
Đặc biệt là khả năng chống lại lây nhiễm và bệnh có triệu chứng.
Chính vì vậy, tốc độ xuất hiện các ca mắc hoặc thậm chí tái mắc phụ thuộc loại vaccine họ tiêm.
Biến chủng họ tiếp xúc và hệ miễn dịch của từng cá nhân.
Khi xem xét nguyên nhân một số người không bao giờ dương tính với ncov.
Theo bà, điều quan trọng là phải đánh giá khả năng họ bị phơi nhiễm và bản chất của việc tiếp xúc.
Cùng quan điểm, nhà miễn dịch học Stuart Stange từ Viện Nghiên cứu Y khoa Kajan Australia.
Cũng cho rằng thời gian, vị trí tiếp xúc virus rất quan trọng, tương tự tải lượng virus trong cơ thể.
Theo giáo sư Tange, nhiều khả năng người dân tại Australia đã mắc COVID-19 mà họ không nhận ra.
Ngoài ra, độ nhạy của các xét nghiệm nhanh kháng nguyên không bằng RT-PCR nên nhiều trường hợp cũng có thể bị bỏ sót.
Chính vì vậy, nhiều người vốn dĩ đã mắc COVID-19 có kháng thể mà không biết.
Họ cho rằng bản thân miễn nhiễm với nCoV.
Giả thuyết mà nhiều chuyên gia tin rằng giúp lý giải các ca miễn nhiễm với nCoV đó là đặc điểm di truyền.
Miễn dịch đặc biệt khiến một số người có khả năng kháng virus cao hơn.
Ngoài việc giải quyết một số bí ẩn di truyền của COVID-19, tiến sĩ Brand cho biết.
Điều quan trọng là phải hiểu các phản ứng miễn dịch cơ bản với nCoV thay đổi theo thời gian thế nào.
Theo bà Brand, nếu có bức tranh đầy đủ hơn về phản ứng miễn dịch.
Các nhà nghiên cứu sẽ hiểu được yếu tố nào là quan trọng cần phải bảo vệ.
Và vì sao một số người dễ bị tổn thương trước COVID-19.
Do thiếu nhân lực, hàng loạt sân bay và các hãng hàng không từ Úc cho đến các nước châu Âu.
Đã phải chật vật ứng phó với lượng du khách khôi phục mạnh, dẫn đến nhiều chuyến bay bị hoãn và hủy.
Tình trạng gián đoạn các chuyến bay dự kiến còn kéo dài.
Khi nhu cầu đi lại tăng cao vào dịp lễ Phục sinh vào cuối tuần này.
Trong tuần qua, hành khách đã phải xếp hàng dài bên ngoài nhà ga của sân bay Sydney của Úc.
Để chờ làm thủ tục mà nguyên nhân chính là do thiếu nhân sự.
Tỷ lệ vắng mặt của nhân viên tại hãng hàng không Qantas Airways.
Lên tới 50% phần lớn do nhiễm COVID-19 hoặc đang phải cách ly.
Bên cạnh đó, lực lượng nhân viên của sân bay Sydney hiện chỉ bằng một nửa so với quy mô bình thường.
Sân bay Sydney cho biết hôm ngày 7 tháng 4 là ngày bận rộn nhất trong 2 năm qua của sân bay này.
Và kỷ lục lượng hành khách có thể nhanh chóng bị phá vỡ vào cuối tuần này.
Trong khi đó, hôm ngày 8 tháng 4 là ngày bận rộn nhất tại sân bay Melbourne của Úc.
Trong hơn 2 năm với nhiều hành khách bị trễ trong việc làm thủ tục lên máy bay.
Các hàng dài khách hàng xếp hàng ở sân bay Sydney và Melbourne trong 4 ngày qua.
Là một bằng chứng nữa cho thấy các sân bay này lẫn các hãng hàng không đã không chuẩn bị đầy đủ.
để xử lý lượng hành khách khôi phục mạnh ở thời kỳ hậu Covid.
Đà phục hồi nhu cầu đi lại hàng không ở một số thị trường lớn như Anh, Mỹ.
Cũng khiến các hãng hàng không và sân bay không kịp trở tay để ứng phó.
Luật bảo vệ người tiêu dùng của Anh cho phép hành khách bị hủy chuyến bay.
Được quyền lựa chọn đi một chuyến bay thay thế khác.
Nếu không, họ có thể đòi bồi thường 210 bảng mỗi người.
Nếu chuyến bay của họ bị hoãn trên 2 giờ đồng hồ.
Hãng hàng không giá rẻ JetBlue Airways của Anh cũng dự kiến cắt giảm lịch trình bay.
Trong mùa hè để tránh tình trạng gián đoạn chuyến bay do thiếu nhân viên.
JetBlue Airways cho biết sẽ thưởng cho các tiếp viên hàng không 1.000 đô la Mỹ.
Nếu họ không vắng mặt kể từ ngày 8 tháng 4 cho đến cuối tháng 5.
Hãng hàng không Qatar Airways của Úc yêu cầu các phi công đang nghỉ phép.
Phải tham gia ba chuyến bay quốc tế và các tuyến bay nội địa đã lên lịch.
Vào ngày 13 tháng 4 do lực lượng phi hành đoàn đang thiếu hụt trầm trọng.
Giới chức Sri Lanka ngày 12 tháng 4 thông báo nước này ngừng thanh toán.
Các khoản nợ nước ngoài do nền kinh tế bị ảnh hưởng nặng nề.
Bởi đại dịch COVID-19 và cuộc khủng hoảng Ukraine.
Sri Lanka thông báo sẽ không thể thanh toán khoản nợ nước ngoài lên tới 51 tỷ đô.
Trong lúc chờ gói cứu trợ từ Quỹ tiền tệ quốc tế.
Trước đó, Thống đốc Ngân hàng Trung ương Sri Lanka P. Nandalan Weerasinghe thông báo.
Nước này sẽ tạm ngừng thanh toán các khoản nợ nước ngoài.
Bởi Sri Lanka cần nguồn dự trữ để nhập khẩu các hàng hóa thiết yếu.
Chúng tôi đang ở thời điểm mà việc thanh toán các khoản nợ là một thách thức.
Và là điều không thể. Cách tốt nhất là tái cơ cấu nợ và tránh vỡ nợ cứng, ông Weerasinghe.
Vỡ nợ cứng nghĩa là mất hoàn toàn khả năng chi trả.
Sri Lanka đã đưa ra phương án cho các chủ nợ hoặc tính dồn nợ gốc và lãi vay.
Hoặc chấp nhận thanh toán bằng nội tệ Sri Lanka.
Ông Weerasinghe hy vọng giới chức nước này sẽ đạt thỏa thuận với các chủ nợ.
Ông cho biết thêm Sri Lanka sẽ ngừng trả nợ nước ngoài cho đến khi chính phủ đạt được thỏa thuận.
Với các chủ nợ cũng như với IMF về một gói cứu trợ.
Theo Bộ Tài chính Sri Lanka, kinh tế nước này bị ảnh hưởng nặng nề bởi đại dịch COVID-19.
Cũng như cuộc khủng hoảng Ukraine.
Sri Lanka phải chứng kiến làn sóng biểu tình bạo lực kể từ giữa tháng 3.
Khi hàng nghìn người xuống đường bày tỏ giận dữ về tình trạng thiếu hụt lương thực.
và nhiên liệu do lạm phát kỷ lục.
Đây là lần đầu tiên Sri Lanka tuyên bố vỡ nợ kể từ khi độc lập vào năm 1948.
Tuy nhiên, kịch bản này đã được giới quan sát dự đoán từ trước.
Đặc biệt là những tháng gần đây khi quốc gia này phải chật vật nhập khẩu nhiên liệu.
Lương thực, trong khi dự trữ ngoại tệ giảm mạnh.
Chiến sự tại Ukraine khiến cho tình trạng này ngày càng trở nên tồi tệ hơn.
Khi giá năng lượng như dầu mỏ, khí đốt tăng vọt.
Số liệu công bố mới đây nhất cho thấy Đài Loan, Trung Quốc.
Ghi nhận 551 ca mắc COVID-19 nội địa và 112 ca nhập cảnh.
Mức cao kỷ lục trong ngày vào 12 tháng 4.
Các chuyên gia y tế ước tính số ca nội địa sẽ vượt quá 1.000 ca mỗi ngày vào cuối tháng này.
và sẽ chấm dứt vào cuối tháng 6 tới.
Theo quan chức Trung tâm Chỉ huy Dịch tễ của Đài Loan Trần Thời Trung.
Dịch COVID-19 đã gia tăng mạnh tại Đài Loan kể từ đầu tháng 4.
Các trường hợp nhiễm Omicron có triệu chứng nhẹ.
Thời gian ủ bệnh khoảng 3 ngày và bắt đầu phát tán virus trong khoảng 1,5 ngày.
Do đó công tác truy vết gặp rất nhiều khó khăn.
Quan chức này cho biết chính quyền đang tiến hành công tác sàng lọc nhanh.
để phát hiện những ca mắc covid mười chín.
Dự kiến số lượng ca mắc sẽ vượt lên hơn 1.000 ca mỗi ngày vào cuối tháng này.
Các khu vực có nguy cơ cao như Đài Bắc, Đào Viên, Tân Bắc, Cơ Long.
Dự kiến sẽ chấm dứt vào cuối tháng 6.
Theo quy định hiện hành của Đài Loan, khi có hai ca mắc COVID-19 trở lên trong trường học.
Thì phải tạm dừng hoạt động giảng dạy.
Và hiện 274 trường học tại 18 quận và thành phố của Đài Loan đã tạm đóng cửa.
Người đứng đầu cơ quan giáo dục Đài Loan Phan Văn Trung cho biết các tiêu chuẩn sẽ được nới lỏng.
Theo đó, bắt đầu từ hôm nay, chỉ khi 1/3 số lớp học trở lên có người mắc COVID-19.
Hoặc tiếp xúc với người nhiễm bệnh thì toàn trường mới phải tạm dừng hoạt động trong thời gian 10 ngày.
Để đối phó với đợt bùng phát dịch lần này, cơ quan phòng vệ Đài Loan đã huy động lực lượng hỗ trợ.
Thành lập đội sàng lọc nhanh và ngày 18 tới đây sẽ cử các sĩ quan binh lính dự bị đã nghỉ hưu.
Tham gia vào nhiệm vụ sàng lọc nhanh cho người dân.
Đã 3 tuần phong tỏa, nhưng dịch ở Thượng Hải vẫn càng chống càng khó.
Và thành phố này trở thành tâm dịch nóng nhất Trung Quốc kể từ sau điểm dịch Vũ Hán vào năm 2020.
Vậy lý do là gì? Chúng ta hãy cùng theo dõi.
Lý do hàng đầu là vì biến thể Omicron hoạt động quá mạnh, lan quá nhanh.
Và số ca không triệu chứng quá nhiều, 90.
Cụ thể, chuyên gia Alex Cook, trợ lý giáo sư tại trường công lập South Weehawk.
Của Đại học Quốc gia Singapore giải thích.
Vì biến thể Omicron rất dễ lây lan và hầu hết trường hợp nhiễm diễn tiến bệnh nhẹ.
Nên việc ngăn chặn khó hơn nhiều so với các biến thể trước đó.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Thượng Hải CSDC Phó Trần cũng ý kiến rằng.
Nguyên nhân khiến số ca nhiễm không triệu chứng chiếm đa số và tăng nhanh.
Là do sự lây lan nhanh chóng của biến thể Omicron, cụ thể là biến thể phụ BA.2 của nó.
Số ca nhiễm là người từ 60 tuổi trở xuống và có sức khỏe tốt.
Cũng là lý do khiến tỷ lệ nhiễm không triệu chứng cao.
Trước thực tế này, trợ lý giáo sư Alex Cook nhận định rằng mặc dù Trung Quốc có thể đạt được.
Những thành công đáng kinh ngạc trong chính sách Zero Covid cho đến gần đây.
Nhưng vẫn chưa rõ liệu chiến lược này có còn khả thi trong kỷ nguyên Omicron hay không.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia hàng đầu Trung Quốc, dù biến thể Omicron có độc tính không cao.
Song vẫn có khả năng gây ra tử vong ở người nhiễm và giữ số ca nhiễm.
Ở mức cao, làm hao tổn các nguồn lực y tế.
Số người chết vì Omicron trên thế giới vẫn nhiều hơn vì biến thể Delta.
Chỉ đơn giản là do Omicron lây lan nhanh hơn.
Do đó, theo họ, thực tế này chỉ ra rằng biến thể Omicron vẫn là một mối nguy rất nghiêm trọng.
Đối với bất kỳ quốc gia nào và nỗ lực kiểm soát dịch bệnh trong một thời gian ngắn là cần thiết.
Một phần lớn chuyên gia Trung Quốc vẫn đồng tình rằng.
Chiến lược Zero Covid quét sạch F0 trong cộng đồng của Trung Quốc.
Vẫn là cách hiệu quả nhất để ngăn chặn và kiểm soát dịch COVID-19 hiện nay.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin toàn cảnh chiều của chúng tôi ngày hôm nay.
Nếu thấy video này hay, quý vị hãy bấm like và đưa ra nhận xét ở phần bình luận phía dưới.
Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.